Tin cập nhật, Công an tỉnh Hưng Yên đang phối hợp với Công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Truy bắt đối tượng bắt cóc trẻ em.
Theo lãnh đạo Công an tỉnh Hưng Yên, đơn vị tìm thấy thi thể cháu bé trên địa bàn xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Trước đó, mạng xã hội chia sẻ thông tin về vụ bắt cóc trẻ em tại khu đô thị cao cấp.
Nằm giáp ranh giữa huyện Gia Lâm, Hà Nội và huyện Văn Giang, Hưng Yên.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày hôm qua, cháu bé nghi bị bắt cóc gần 2 tuổi.
Ngay sau đó, sự việc được báo với công an và chính quyền địa phương.